Khán giả đang theo dõi bản tin nhanh 20 giờ. Như tin chúng tôi đã đưa vào khoảng 9 giờ 10 phút ngày hôm nay, tại khu công nghiệp Đại Đồng Hoàn Sơn, phường Tân Hồng, thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh đã xảy ra sự cố tai nạn lao động nghiêm trọng. Cụ thể là đường ống tháp xử lý khí tại khu vực tầng 3, công ty trách nhiệm hữu hạn Cheojin Auto Hàn Quốc bị nổ. Công ty này có địa chỉ tại lô số 5, G5, khu công nghiệp Đại Đồng.
Cơ quan công an xác định đây là vụ nổ cơ học do áp suất khí lớn dẫn đến bị nổ.
Vụ nổ làm vỡ cửa kính đổ cửa khiến các nạn nhân bị thương do văng kính đổ cửa vào người.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh và các cơ quan chức năng.
Có mặt tại hiện trường chỉ đạo công tác cấp cứu người bị nạn, điều tra nguyên nhân vụ việc và khắc phục hậu quả.
Bước đầu, lực lượng chức năng xác định có 34 người bị thương phải đến bệnh viện cấp cứu.
Nhìn chung sức khỏe của các nạn nhân tạm thời ổn định.
Chiều ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tuyên án 28 bị cáo trong vụ bán rẻ đất vàng.
Xảy ra tại Tổng công ty Sản xuất Xuất nhập khẩu tỉnh Bình Dương, hay gọi là Tổng công ty 3 tháng 2.
Và một số đơn vị liên quan gây thiệt hại hơn 5.700 tỷ đồng.
Trong đó bị cáo Trần Văn Nam, cựu bí thư tỉnh ủy và Trần Thanh Liêm, cựu chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Cùng bị tuyên 7 năm tù.
Phạm Văn Cảnh, cựu Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy Bình Dương, 3 năm tù, cho hưởng án treo.
Ba bị cáo tuyên phạm cả hai tội Nguyễn Văn Minh, cựu chủ tịch Tổng công ty 3 tháng 2, lần lượt bị tuyên 14.
Năm tù và 13 năm tù, tổng hợp hình phạt 27 năm tù.
Huỳnh Thanh Hải, Chủ tịch kiêm Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đầu tư.
Quản lý dự án Bình Dương, bị tuyên lần lượt 9 năm tù và 8 năm tù, tổng hợp hình phạt 17 năm tù.
Trần Nguyên Vũ, cựu tổng giám đốc Tổng công ty sản xuất xuất nhập khẩu Bình Dương.
Sau khi cổ phần hóa, gọi tắt là Tổng công ty 3 tháng 2 cổ phần, bị tuyên 12 năm tù và 11 năm tù.
Tổng hợp hình phạt 23 năm tù.
Vào khoảng 12 giờ ngày hôm nay tại bản Hốc, xã Nậm Păm, huyện Mường La, tỉnh Sơn La.
Công an huyện Mường La đã phát hiện và bắt quả tang hai đối tượng về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Các đối tượng bị bắt là Thào Thị Bâu và Thào Thị Mỉ.
Cùng chú bản Hủy Nhà, xã Phiêng Cầm, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ là 6 viên ma túy tổng hợp, hai điện thoại di động cùng một số vật chứng liên quan.
Các đối tượng khai nhận đang trên đường vận chuyển số ma túy trên sang địa bàn Lai Châu.
Giao cho một người không rõ danh tính thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Ngày hôm nay, Ban Quản lý Đường sắt Đô thị tổ chức lễ chạy thử đoàn tàu Metro đầu tiên.
Tại Deport Long Bình thuộc dự án tuyến metro số 1 Bến Thành Suối Tiên.
Đoàn tàu được vận hành chạy thử nội bộ trên đường dây W1 trong depot Long Bình, thành phố Thủ Đức.
Đây là sự kiện đánh dấu thêm một cột mốc mới trong quá trình triển khai dự án.
Kết quả vận hành thử tàu Metro cho thấy tàu vận hành ổn định.
Các yếu tố thiết bị kỹ thuật như là máy điều hòa hoạt động tốt, hệ thống hãm hoạt động đáp ứng theo yêu cầu thiết kế.
Thiết kế, hệ thống thông tin liên lạc hiển thị thông tin trên màn hình đầy đủ và chính xác, động cơ hoạt động trơn tru.
Trong thời gian tới sẽ tiếp tục hoàn chỉnh tất cả các hệ thống còn lại như là tín hiệu, viễn thông, các thiết bị ở OCC để tiến hành thử nghiệm trên toàn tuyến.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Nguyễn Hồng Diên vừa có chỉ đạo nóng và thành lập 3 đoàn công tác để kiểm tra tình hình kinh doanh xăng dầu ở ba miền Bắc Trung Nam.
Thành phần ba đoàn công tác của Bộ Công Thương bao gồm mỗi đoàn một đồng chí thứ trưởng làm trưởng đoàn và đại diện 4 đơn vị.
Là Tổng cục Quản lý Thị trường, Vụ Thị trường trong nước, Thanh tra Bộ, Vụ Pháp chế.
Ba đoàn công tác sẽ lên đường thực hiện đợt cao điểm trong những ngày nghỉ lễ Quốc khánh 2 tháng 9 và sẽ hoạt động liên tục cho đến hết năm.
Cho đến khi ổn định tình hình cung ứng và phân phối xăng dầu trên thị trường.
thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh hai mươi h cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi